Tòa nhân dân tp hcm đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh và bốn đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí hơn 1.900 tỷ đồng.
Cùng hầu tòa với cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài có 4 bị cáo.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố, Nguyễn Hoài Nam.
Nguyên Bí thư Quận ủy quận 2, Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Lê Thị Thanh Thúy, Chủ tịch Công ty Hoa Tháng Năm và Công ty Cổ phần Đầu tư Lavenu.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, khu đất 8 đến 12 Lê Duẩn, quận 1 có tổng diện tích hơn 4.800 m2.
Là tài sản thuộc sở hữu nhà nước, giao cho công ty quản lý kinh doanh nhà Thành phố Hồ Chí Minh quản lý và cho thuê.
Ngày 20 tháng 11 năm 2007, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có chủ trương phê duyệt cho đầu tư xây dựng khách sạn và một phần trung tâm thương mại.
Với sự tác động của bà Thúy, ông Tài đã chỉ đạo Nguyễn Thị Thu Thủy, giám đốc công ty quản lý kinh doanh nhà tp hcm.
Và các bị cáo Kiệt, Nam, Út cùng thực hiện các hành vi phạm tội.
Hậu quả những sai phạm này đã làm thay đổi quyền sở hữu khu đất số 8 đến 12 đường Lê Duẩn từ sở hữu nhà nước.
Sang sở hữu của doanh nghiệp tư nhân trái pháp luật.
Cáo trạng xác định bị cáo Nguyễn Thành Tài là người phải chịu trách nhiệm chính.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến ngày 21 tháng 9.